Trong nền âm nhạc cách mạng Việt Nam, ca khúc Tiếng hát giữa rừng Bắc Bó của nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ luôn là một trong những tác phẩm tiêu biểu ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và cho đến nay, tác phẩm này luôn giữ vị trí quan trọng trong đời sống tinh thần đồng bào các dân tộc tỉnh Cao Bằng nói riêng và nhân dân Việt Nam nói chung.
Tiếng hát giữa rừng Pác Bó được nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ sáng tác năm 1958 khi ông chưa từng đặt chân đến Cao Bằng.
Nhưng từ lòng biết ơn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông đã khéo léo vận dụng âm hưởng làn điệu then Tày ngọt ngào để viết nên tác phẩm.
Trong chuyến trở lại Pác Bó lần này, lắng nghe tác phẩm của mình qua chính tiếng hát của bà con dân bản, trái tim người nhạc sĩ lại gợi lên thật nhiều cảm xúc về vị lãnh tụ mà ông hằng yêu mến.
Tận cái nơi Bác Hồ nằm. Và thấy Bác.
Của nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ, tự tiếng lòng của đồng bào Bắc Bó nói riêng và nhân dân Việt Nam nói chung.
Thể hiện sự biết ơn với Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, người cha già vĩ đại của dân tộc.
Ở đoàn văn công hay là các phong trào ở các nơi thì đi đâu người ta cũng hát tiếng Pác Bó.
Lúc thì đơn ca, lúc thì tốp ca, lúc thì hát đồng ca.
Đây là một cái bài hát có thể nói rằng là để đời của nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ.
Cũng như mấy chục vạn nhân dân Cao Bằng yêu mến.
Đã 51 năm kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đi xa.
Nhưng cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của người sẽ mãi là bản anh hùng ca về chủ nghĩa yêu nước.
Sẵn sàng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.